Sự cố tàu se 1 trật bánh vào ngày 27 tháng 1 tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã gây ảnh hưởng đến giao thông trên toàn tuyến đường sắt Bắc Nam.
Khi nhiều đoàn tàu phải chậm giờ so với giờ quy định, trong khi đang vào thời kỳ cao điểm khách về quê ăn Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Từ giữa trưa ngày 27 tháng 1, lượng khách đi tàu đổ về ga Sài Gòn đã rất đông đúc.
Ga đã phải tăng cường thêm nhân viên an ninh cùng với lực lượng công an phường để giữ gìn an ninh trật tự.
Tất cả các vị trí trong và ngoài ga đều trở thành chỗ nghỉ tạm để chờ thông báo tiếp theo của nhà ga.
Nhiều hành khách bức xúc vì không có thời gian khởi hành chính xác, ảnh hưởng đến kế hoạch đi lại.
Có người phàn nàn rằng họ thậm chí không nhận được những sự hỗ trợ tối thiểu từ phía ga Sài Gòn.
Trước đó, vào dạng sáng 27 tháng 1, tàu se 1 đang lưu thông theo hướng Bắc Nam.
Khi đang vào ga sông Lòng Sông, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận thì bị chật đường ray tại toa số 8.
Sự cố được khắc phục khoảng 16 giờ cùng ngày, nhưng các chuyến tàu bị chậm, xuất phát sớm nhất cũng phải từ 20 giờ ngày 27 tháng 1.
Và lần lượt kéo dài cho đến 2 giờ sáng ngày 28 tháng 1 mới hết.